Sáng nay ngày 6 tháng 1 tại Hà Nội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến dự và phát biểu chỉ đạo.
Hội nghị triển khai kế hoạch công tác và tập huấn phương án điều tra doanh nghiệp của Tổng cục Thống kê, Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Năm 2019, ngành thống kê đã thực hiện 30 cuộc điều tra và tổng điều tra thống kê theo kế hoạch.
Trong đó có tổng điều tra dân số và nhà ở.
Đây là cuộc tổng điều tra đầu tiên ứng dụng triệt để công nghệ thông tin trong tất cả công đoạn của tổng điều tra.
Với nhiều đổi mới về phương pháp và hình thức điều tra nhằm nâng cao chất lượng số liệu.
Minh bạch quá trình sản xuất thông tin thống kê, rút ngắn thời gian điều tra và tiết kiệm nguồn lực.
Kết quả thống kê được công bố sớm hơn so với kỳ tổng thống kê trước.
Hiện Việt Nam là nước đầu tiên và duy nhất sử dụng thiết bị di động của điều tra viên thống kê.
Cho công tác thu thập thông tin với nhiều chủng loại thiết bị khác nhau mà vẫn đem lại thành công với chi phí thấp.
Công tác điều tra thu thập thông tin về thực trạng.
Kinh tế xã hội 53 dân tộc thiểu số năm 2019 đã có nhiều thuận lợi hơn so với năm hai nghìn mười tám.
Điều tra lao động được tiến hành hàng tháng.
Bao gồm nhiều thông tin về tình trạng việc làm và thu thập của người lao động.
Tổng cục đã thành lập tổ công tác chuẩn bị tổng điều tra kinh tế năm 2021.
Dự thảo kế hoạch tổng thể thực hiện tổng điều tra, tờ trình và quyết định trình Thủ tướng Chính phủ.
Về việc tổng điều tra kinh tế năm 2021 để xin ý kiến các bộ ngành.
Tổng cục Thống kê đã ước tính chỉ tiêu kinh tế xã hội chủ yếu năm hai nghìn mười chín.
Báo cáo lãnh đạo Bộ Kế hoạch và Đầu tư, sử dụng công tác chỉ đạo điều hành và báo cáo chính phủ.
Giúp chính phủ có căn cứ để xây dựng kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2020.
Tại hội nghị, Thủ tướng đã thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước.
Trao tặng huân chương lao động hạng nhất, huân chương lao động hạng nhì, huân chương lao động hạng ba.
Cho các tổ chức cá nhân của ngành thống kê có thành tích xuất sắc trong công tác.